Tổng thống Cộng hòa Pháp và đoàn đại biểu cấp cao đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa của chuyến thăm đối với quan hệ hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực.
Tổng Bí thư nhấn mạnh Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam vui mừng chia sẻ những thành tựu.
Về mọi mặt mà Cộng hòa Pháp đạt được trong thời gian qua.
Ủng hộ mong muốn xích lại gần với Đông Nam Á và chính sách xoay trục sang châu Á của Pháp.
Tổng Bí thư đánh giá chuyến thăm này sẽ là một dấu mốc quan trọng đánh dấu quan hệ song phương.
Góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp vốn đã vượt qua thăng trầm của lịch sử.
Hướng tới việc thúc đẩy các thế mạnh và tiềm năng hợp tác giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Khẳng định chuyến thăm sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Bày tỏ mong muốn được sát cánh với Việt Nam trong quá trình phát triển trong tương lai.
Tổng thống Hollande cũng thông báo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhất trí đánh giá và khẳng định quyết tâm chung đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Pháp hướng tới một tầm nhìn hợp tác dài hạn.
Đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước, thống nhất tăng cường trao đổi tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao.
Đồng thời phát huy vai trò của các cơ chế điều phối, chỉ đạo hợp tác song phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, quốc phòng, khoa học công nghệ, văn hóa, giáo dục đào tạo.